Đặc biệt, theo văn bản này, từ 0 giờ ngày 14 tháng 9, những người đã tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19 trong các khu vực thực hiện chỉ thị 15 có thể đi qua các trạm chốt kiểm soát dịch.
Riêng những người đã tiêm hai mũi vaccine tại các huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước, Cần Giuộc, Thủ Thừa nhưng nằm trong khu vực thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 thì có thể qua các trạm chốt kiểm soát dịch nhưng chỉ đi lại trong phạm vi nội huyện.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cũng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của chính phủ trong 14 ngày kể từ 6 giờ ngày 14 tháng 9.
Trong thời gian này, từ 20 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, người dân không ra khỏi nhà, trừ các trường hợp khẩn cấp.
Người dân chỉ ra khỏi nhà trong những trường hợp thật sự cần thiết.
Tất cả các trường hợp được ra khỏi nhà, di chuyển trên đường, người dân phải đảm bảo các giấy tờ chứng minh đủ điều kiện lưu thông kèm theo giấy tờ tùy thân.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, di chuyển theo nguyên tắc một cung đường, hai điểm đi, đến và ngược lại.
Riêng đối với địa bàn xã Nghĩa An thuộc thành phố Quảng Ngãi, xã Trà Phong thuộc huyện Trà Bồng và các khu vực do Chủ tịch UBND các huyện, thị xã, thành phố quyết định.
Khi có ca F0 phải thực hiện giãn cách xã hội tuyệt đối, đó là tuyệt đối không ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó, thực hiện nhà cách ly với nhà.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh như hiện nay, nhiều người dân xa xứ ở các vùng dịch đang rất muốn được về quê để tránh dịch.
Và trước nhu cầu này thì nhiều chủ phương tiện đã lén lút tổ chức đưa người từ vùng dịch về quê với mục đích trục lợi.
Hành vi trên đã bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận phát hiện và xử lý nghiêm.
Phóng sự ngay sau đây sẽ vạch trần thủ đoạn mà các đối tượng dùng để đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép.
Trước đó lúc 22 h ngày 12 tháng 9, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân phát hiện xe đông lạnh 51D 38214 đang đậu trong sân một quán cơm.
Thuộc xã Tân Đức, Hàm Tân có dấu hiệu nghi vấn.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế Lê Văn Tuấn mở thùng xe đông lạnh để kiểm tra.
Và phát hiện có đến 15 người, trong đó có một trẻ em đang bên trong. Em đang từ Bình Thuận em đi vào Sài Gòn.
Đi sửa xe thì đi có cái anh ấy cũng nhờ, cũng có nói là cũng có một ít khách ở trong chỗ Long Khánh ấy, có chở thì vào đón anh trả cho 700 ngàn một người ra qua chốt Bình Thuận. Thì em cũng tại vì cũng đang khó khăn thì em cũng nhận lời em chạy. Từ lời khai của tài xế Tuấn, lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng truy tìm các xe liên quan.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, cảnh sát phát hiện xe 7 chỗ 61A 31027 đang đậu trong một cây xăng thuộc Hàm Tân.
Lái xe này sau đó thừa nhận đang chờ đón khách từ xe đông lạnh.
Qua làm việc, lái xe này cho biết còn một xe 7 chỗ khác cũng đang chờ đón người từ xe đông lạnh.
Truy xét nhanh.
Công an phát hiện thêm xe ô tô 75A 17078 đang đậu cách đó 6 km.
Và cũng đang đợi để đón người trên xe đông lạnh từ Đồng Nai về Hà Tĩnh và Quảng Trị.
Trên mạng xã hội thì cũng có một người là đưa lên là bảo là anh em nào tiền chiến.
Thì có mấy người khách đang cần về quê.
Thì mình thấy vậy thì mình cứ ấy vào thì lấy số điện thoại thì người ta bảo là đón từ Bixi Đồng Nai về.
Về tới ra tới ngã ba Dầu Giây thì thả người ta xuống đó là tiền công người ta trả cho mình là một người 7.
Dạ, em không biết vi phạm nhưng mà giờ em cũng thất nghiệp 2 tháng rồi, giờ không có trên đó cũng không có hỗ trợ của địa phương ở trên đó.
Rồi bọn em giờ cũng dân lao động thất nghiệp thì bọn em cũng phải ở lại, cũng không trụ được.
Mà giờ về cũng biết là cũng nguy hiểm, cũng vi phạm nhưng bọn em phải.
Leo. Mình có biết được cái việc mà mình ngồi ở trong cái thùng xe mà đóng kín như vậy.
Thì nguy hiểm đến tính mạng của mình như thế nào? Dạ.
Em cũng biết là nguy hiểm nhưng mà giờ em cũng hết cách rồi.
Hiện, trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân tiến hành điều tra làm rõ.
Có hay không đường dây đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép để về quê.
Hiện tại, những hành khách trên xe tải đông lạnh đã được đưa đi cách ly tại trung tâm huyện Hàm Tân.
Đồng thời, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận sẽ phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Để có phương án đưa đón người dân về quê.
Trong thời gian sớm nhất. Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9.
Tại chốt kiểm dịch số 2, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 6 vụ việc liên quan đến hành vi đưa người vượt chốt kiểm dịch trái phép để về quê. Các tài xế xe đã lợi dụng cái phân khúc kiểm soát dịch.
Đó, vận chuyển người khi qua chốt kiểm soát dịch ô tô khách thì họ đã đưa.
các tài xế xe đã lợi dụng phong khúc kiểm soát dịch vận chuyển người
Khi qua cái chốt kiểm soát xe ô tô khách thì những người trên xe ô tô tải họ.
Đã xuống và đi leo lên lại xe khách để mà thông qua cái chốt kiểm soát.
Để phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc trên thì ngoài công tác trực và kiểm soát phương tiện tại chốt.
Lực lượng chức năng còn triển khai các tổ tuần tra lưu động trên tuyến quốc lộ 1A.
Để vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tất cả các phương tiện qua chốt kiểm soát dịch.
Thì lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Cũng phải tiếp tục kiểm tra các phương tiện, nhất là ô tô khách.
Kiểm tra xem quá trình lưu thông có chở người trốn khai báo y tế theo quy định hay là không.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, lực lượng tại chốt kiểm soát.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ để giữ vững.
và hạn chế việc lây lan dịch bệnh.
Từ bên ngoài vào tỉnh Bình Thuận. Người dân khi có nhu cầu về quê tránh dịch.
Nên liên hệ chính quyền địa phương nơi tạm trú để được sắp xếp bố trí phương tiện.
và điều kiện để về quê, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và an toàn cho chính bản thân mình, đừng để tiền mất tật mang. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an tp Vinh.
Tỉnh Nghệ An bắt giữ và.
Một kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào hồi 16 h ngày 13 tháng 9, tại đường cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng đối tượng Nguyễn Xuân Dũng sinh năm 1984.
Trú tại xã Thượng Sơn, huyện Đô Lương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả hết sức quyết liệt lực lượng vây bắt.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, Nguyễn Xuân Dũng đã nhanh chóng bị khống chế và bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận ngay sau khi các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tiến hành nới lỏng giãn cách xã hội từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Dũng đã nhanh chóng móc nối với các đối tượng phía bên kia biên giới để tiến hành giao dịch.
Tìm cách đưa ma túy về địa bàn để tiêu thụ.
Được biết Dũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn, từng có nhiều tiền án.
Trong đó ba tiền án về tội trộm tài sản.
Và bóc gỡ hai băng nhóm tội phạm nguy hiểm có tàng trữ, sử dụng ma túy và các loại vũ khí quân dụng.
và thực tế này cho thấy tội phạm băng nhóm tội phạm nguy hiểm có tàng trữ sử dụng ma túy và các loại vũ khí quân dụng

Chính vì vậy mà trong giai đoạn 2, đấu tranh với tội phạm tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an thuộc các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương đã xác định và chuyển trạng thái.
Từ vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sang đấu tranh chấn áp loại tội phạm này.
Với vai trò chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Tội phạm ma túy có tàng trữ các loại vũ khí nguy hiểm là thực trạng đã được lực lượng công an đưa ra nhận định.
Trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Khi Dũng cùng đồng bọn tổ chức sử dụng ma túy tại một căn nhà trên địa bàn phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phát hiện. Dũng có đem theo một khẩu súng quân dụng để trên xe ô tô.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Dũng, lực lượng công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn. Đối tượng Dũng đã khai nhận.
Là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau, chứ không phải mua cùng một lúc. Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa, thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn. Thì đối tượng khai nhận là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng.
Trước đó vào tháng 7 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, Công an quận Hà Đông xác định có một nhóm đối tượng.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an quận Hà Đông.
Thu giữ một số lượng lớn vũ khí quân dụng gồm hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn ghém.
Thuộc loại vũ khí quân dụng, 11 viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46 viên đạn vỏ kim loại.
Ngoài ra, nhóm đối tượng này tàng trữ 10 túi ni lông chứa 43,586 gam methamphetamine.
Túi ni lông chứa 21 viên nén ma túy chất methamphetamine, một túi ni lông chứa 0,175 gram ketamin.
Cục Cảnh sát Hình sự đã xác định trong giai đoạn hiện nay, lực lượng cảnh sát hình sự cả nước đã xác định phương châm đấu tranh với loại tội phạm này, đó là cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện và truy xét tận gốc. Đối với khi mà các cái vụ.

Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ để thu hồi và xử lý triệt để, đảm bảo cái xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Và phối hợp với chặt chẽ với tòa án và viện kiểm sát các cấp để đưa ra một số vụ án xét xử điểm.
Để răn đe và giáo dục chung, phòng ngừa tội phạm chung.
Xác định vũ khí quân dụng vẫn còn tiềm ẩn trong nhân dân, đặc biệt các đối tượng có hành vi chế tạo, sản xuất.
Nhằm bán cho các đối tượng hình sự, đối tượng tội phạm về ma túy để thực hiện các hành vi phạm tội.
Theo đó, lực lượng công an xác định thời gian này sẽ tổ chức lồng ghép các chuyên đề đấu tranh.
Phòng chống tội phạm hình sự như tội phạm giết người, tội phạm tín dụng đen, tội phạm ma túy.
Với công tác đấu tranh tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm, đấy, tội phạm nói chung, đấy, ổ nhóm tội phạm nói chung, đấy, rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội khác, đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng đấy, vũ khí, đấy, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ đấy, của các cái ổ nhóm đường dây đó, nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy, liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen. Việc đấu tranh với tội phạm có tàng trữ vũ khí quân dụng trong giai đoạn hiện nay đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ.
Và quyết liệt của các đơn vị nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân. Trong đó, giải pháp chuyển trạng thái.
Sang đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Chắc chắn sẽ góp phần ngăn chặn, kiềm chế tình trạng tàng trữ vũ khí quân dụng trong các băng nhóm tội phạm.
Cũng như trong quần chúng nhân dân.